các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bùng phát trở lại, yêu cầu các địa phương trên cả nước nâng cao cảnh giác. Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, cơ bản đã kiểm soát được dịch tại các địa bàn trọng điểm như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và một số tỉnh thành khác.
Tuy nhiên, sau nới lỏng giãn cách, lượng người từ vùng dịch về các địa phương khác nhiều, ban chỉ huy quân sự cũ của huyện Tiền Hải.
Ở khu vực Bắc Trung Bộ, Thanh Hóa ghi nhận 38 ca mắc COVID-19, trong đó có 14 ca từ các điểm dịch trong tỉnh, còn lại là công dân Thanh Hóa trở về từ các tỉnh thành phố phía Nam.
Tất cả các ca mắc mới đều ghi nhận tại các khu cách ly.
Còn tại Nghệ An, tỉnh này ghi nhận thêm nhiều trường hợp F, trong đó có các ca cộng đồng.
Theo báo cáo của CDC Nghệ An, ngày 24 tháng 10, địa phương này có tổng cộng 15 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có một ca cộng đồng.
Tại thành phố Vinh là lái xe đường dài tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, 10 F1, 4 trường hợp còn lại là công dân trở về từ các tỉnh phía Nam.
Trong ngày có 19 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi.
Và ra viện, không có bệnh nhân tử vong.
Liên quan đến công dân trở về từ các tỉnh có dịch phía Nam từ ngày 1 tháng 10 tới nay, Nghệ An ghi nhận 242 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 239 ca nhiễm mới, 3 ca tái dương tính.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn ra khá phức tạp trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An đã tiến hành họp khẩn với hai đơn vị này.
Tỉnh giáp danh Nghệ An là Hà Tĩnh chỉ ghi nhận một ca mắc mới.
Trong ngày 24 tháng 10, Hà Tĩnh ghi nhận một ca mắc COVID-19 đã được cách ly tập trung trước đó.
Còn tại Quảng Bình, lực lượng y tế đã đưa 12 ca mắc COVID-19 mới đi cách ly.
Trong số này có 9 trường hợp về từ các tỉnh phía Nam và 3 trong khu cách ly, phong tỏa.
Trong ngày 24 tháng 10, tại Quảng Bình cũng có thêm 11 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh và xuất viện.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Bình đã ghi nhận tất cả 1.936 ca mắc COVID-19.
Đã có 1.822 trường hợp được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Ca đang tiếp tục được điều trị, 6 ca tử vong.
Địa phương này cũng đã tiến hành tiêm 341.000 mũi tiêm vaccine covid mười chín.
Trong đó có hơn 60 người đã tiêm đủ hai mũi.
Kế đến là tỉnh Quảng Trị, ghi nhận 7 ca mắc mới là người về từ các tỉnh phía Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đến nay, địa phương có 453 trường hợp mắc covid mười chín.
Đang điều trị 122 trường hợp.
Theo thống kê của ngành y tế, đến thời điểm này đã có 416.777 người dân sống ở Quảng Trị.
Được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Khu vực Nam Bộ, số ca mắc ở Cần Thơ, An Giang, Trà Vinh, Đồng Nai tiếp tục tăng.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 24 tháng 10.
Thành phố ghi nhận 55 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó 15 ca ngoài thành phố.
Số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày tám tháng 7.
Đến nay là 6.539 ca.
Trong số ca mắc mới có 26 ca cách ly tại nhà, 13 ca trong khu cách ly.
11 ca trong khu phong tỏa và 5 ca tầm soát tại cơ sở y tế.
Cùng ngày, Cần Thơ có 36 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi lên 5.921 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang cho biết.
ngày hai mươi bốn tháng mười toàn tỉnh ghi nhận hai trăm ba mươi hai trường hợp mắc covid mười chín

trong số ca mắc covid mười chín được điều trị khỏi nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi lên năm chín trăm hai mươi một người
Còn lại ở khu phong tỏa, khu cách ly, có nhiều trường hợp về từ các tỉnh.
Cùng ngày, tỉnh Trà Vinh ghi nhận 113 ca mắc COVID-19, 28 trường hợp trong cộng đồng.
Tính đến chiều ngày 24 tháng 10, Trà Vinh đã ghi nhận 2.296 ca mắc COVID-19.
Có 42 ca nhập cảnh, đã điều trị khỏi 1.622 trường hợp.
Thưa quý vị, đợt dịch lần thứ tư tại nước ta mới chỉ lắng xuống khi các tâm dịch.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương giảm số ca nhiễm, vẫn còn đó nguy cơ COVID-19.
Bùng phát trở lại khi tất cả các địa phương đều có thể trở thành điểm nóng.
nếu công tác phòng chống không đảm bảo.
Đến đây, chương trình trên kênh Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Những diễn biến mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi cập nhật.
Ở những chuyên mục tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.